Nghề sản xuất muối giúp giải quyết việc làm cho gần 4.000 lao động tại hai huyện Ba Chi và Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Tuy nhiên, nghề này gặp rất nhiều khó khăn trong hàng chục năm qua do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, giá cả xuống thấp.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bến Tre, sản xuất muối trong các tháng đầu năm 2017 tiếp tục gặp nhiều khó khăn.
Do giá muối thấp và thời tiết không thuận lợi, mưa trái mùa xuất hiện thường xuyên.
Nên diêm dân đã bỏ đất trống, không sản xuất muối hoặc chuyển sang nuôi thủy sản quảng canh.
Hai xã Thạnh Phước, huyện Bình Đại và Bảo Thạnh, huyện Ba Chi là hai địa phương sản xuất muối lớn nhất tỉnh Bến Tre.
Vụ muối năm nay, Diêm dân đưa vào sản xuất khoảng 1.514 ha, giảm 108 hectare so với vụ muối trước.
Với sự tham gia của 1.487 hộ diêm dân và gần 3.500 lao động tham gia sản xuất.
Thời tiết năm nay khó cái gì muối này khó mặn lắm. Vụ tới năm nay mà người hốt chừng trăm trăm mấy vậy mà mưa đầu mưa tới mùa rồi mới có nắng lại, nay nắng lại mà cũng không được tốt. Có người nào mặn khi có muối lớn là mặn cả ngàn dạ, mà năm nay mặn mới có 2-3 tấn.
Đáng nói hơn, việc triển khai mô hình sản xuất muối sạch, muối trải bạt của địa phương đang gặp nhiều khó khăn.
Trong đó, nguyên nhân chính là giá muối bấp bênh, đầu ra không ổn định.
Do đó, đa số diêm dân chưa đồng tình mà vẫn sản xuất theo tập quán cũ, không mạnh dạn chuyển đổi sang sản xuất muối trải bạt. Muối tơi bạc thì đầu tư chi phí cao, là trải mũ cao, giá cao quá, rồi với đầu ra so với giá của muối thô này cũng không có chênh lệch nhiêu, người ta đầu tư không nổi nên không có làm.